Là thành phố hiện đại có tốc độ phát triển mạnh mẽ về nhiều mặt và là cửa ngõ giao thương quốc tế quan trọng của khu vực và cả nước. Thành phố Hồ Chí Minh luôn là điểm đến được nhiều du khách quốc tế lựa chọn khi đến Việt Nam.
Những năm gần đây, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Du lịch thành phố đã đẩy mạnh giới thiệu những sản phẩm du lịch mới đến du khách.
Đồng thời chú trọng đến khai thác các sản phẩm du lịch đặc trưng của địa phương, có thể kể đến như lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ hội thời trang và công nghệ, liên hoan ẩm thực món ngon các nước, các tour du lịch như du lịch cuối tuần, du lịch sinh thái Cần Giờ.
Cần Giờ đang là một trong những điểm đến lý tưởng của du khách.
Thành phố quan tâm chỉ đạo để biến nơi đây thành một điểm thu hút khách du lịch như Pattaya của nước bạn Thái Lan.
Bên cạnh đó, việc quy hoạch các phố đặc trưng như phố Lồng Đèn, Tuần lễ Đông Y, phố Vàng Bạc.
Thời gian qua càng làm tăng sự hấp dẫn cho du khách, đặc biệt là du khách quốc tế.
Giới thiệu với khách những cái nữ trang truyền thống của Việt Nam mình, có thể là khách đem về làm quà hoặc là để đem về làm kỷ niệm.
Khi mà đến Việt Nam, đến với phố chuyên danh vàng ở quận 5.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 50 cơ sở dịch vụ mua sắm du lịch đạt chuẩn, 120 nhà hàng đạt tiêu chuẩn phục vụ khách.
Trong đó có 5 cơ sở được công nhận top 10 nhà hàng đạt chuẩn hàng đầu Việt Nam.
Mặc dù vậy, những con số trên vẫn quá ít so với nhu cầu thực tế.
Mặt khác, thành phố cũng đang đứng trước không ít khó khăn thách thức, đòi hỏi các doanh nghiệp du lịch không ngừng đổi mới phát triển để cạnh tranh với nhiều địa phương và quốc gia khác.
Những năm trước đây.
Khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh chiếm trên 60% khách quốc tế đến Việt Nam.
Doanh thu toàn ngành du lịch thành phố chiếm 45% doanh thu du lịch Việt Nam.
Song tỷ trọng khách quốc tế và doanh thu từ du lịch của thành phố Hồ Chí Minh so với cả nước những năm gần đây lại sụt giảm và dự báo sẽ còn tiếp tục giảm.
Muốn tạo được cái sự đột phá của du lịch thì phải có cái sự tham gia của cả cái hệ thống chính trị và các cái doanh nghiệp.
Thế thì để thấy thì các doanh nghiệp trước hết là.
Phải làm sao để có cái sản phẩm hấp dẫn.
Thế thì cái công tác mà xúc tiến quảng bá du lịch, vì khi tạo ra được sản phẩm thì cũng phải làm tốt được công tác thông tin và quảng bá.
Thế thì đây cũng là một cái điểm còn yếu của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hiện nay chúng tôi đang tập trung cho hai cái hướng.
Một là làm sao để tạo nên được những cái sự kiện để cái không khí của một cái điểm đến nó phải lôi cuốn được du khách trong và ngoài nước.
Chúng tôi cũng đang tập trung cho một cái sản phẩm mới.
Đó là cái thị trường của hơn 10 triệu dân của tại thành phố Hồ Chí Minh, chưa kể đến người vãng lai.
Và cái du lịch cuối tuần hiện nay đang là một trong những cái sản phẩm mà nó đem lại một cái thu nhập.
Cái doanh thu đấy, doanh số rất lớn cho các cái công ty du lịch.
Nhận thấy vẫn nhiều tiềm năng du lịch mà thành phố chưa khai thác hết.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung chỉ đạo các cơ quan chức năng và ngành du lịch.
Tiếp tục nghiên cứu, phát huy tiềm năng thế mạnh và khai thác các cơ hội nguồn lực để phát triển du lịch.
Theo đó, sản phẩm du lịch phải đa dạng, tạo được nét đặc trưng, ấn tượng, thu hút du khách đến với thành phố ngày càng nhiều.
Quyết tâm của Đảng bộ và chính quyền thành phố là tạo ra môi trường thuận lợi để doanh nghiệp du lịch luôn sát cánh cùng thành phố.
Trong việc đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn và vươn tầm thế giới.